Thông tin mới nhận được vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8 tại khu vực biển Quảng Ninh.
Cơ quan nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện kiểm tra hai tàu chở dầu.
Mang số hiệu QN 6639 và QN 6865 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Trường Giang.
Có địa chỉ tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Trên tàu có 3 thuyền viên, ông Nguyễn Minh Phương, trú tại phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả làm đại diện.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện hai phương tiện không xuất trình được hồ sơ, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Của 70 lít dầu do và fo đang vận chuyển trên tàu.
Theo lời khai của các thuyền viên, số dầu trên được mua lại từ một tàu hàng không rõ số hiệu.
Và đang hành trình vào khu vực cảng cá Hạ Long để tiêu thụ thì bị phát hiện, kiểm tra và bắt giữ.
Hiện cơ quan nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa và đưa hai tàu về khu vực quy định.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.